Thưa quý vị, ngày 25 tháng 7, Công an thành phố Hà Nội cho biết vừa triển khai thêm một chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19, chốt kiểm dịch tại cửa ngõ thủ đô.
Vị trí chốt kiểm dịch mới bổ sung nằm tại quốc lộ 18, lối xuống quốc lộ 3 thuộc huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội, chiều từ nội thành ra ngoại thành.
Trước đó, từ 6 giờ sáng ngày 14 tháng 7, Hà Nội đã lập 22 chốt kiểm dịch tại các cửa ngõ lớn để kiểm soát toàn bộ phương tiện người dân vào thành phố.
Các chốt kiểm dịch đều có 11 cán bộ tham gia ứng trực, gồm 2 cán bộ cảnh sát giao thông, một cảnh sát cơ động, 2 cán bộ y tế, 2 cán bộ quân đội và 2 cán bộ tư pháp của địa phương, tổ trưởng được giao cho lực lượng cảnh sát giao thông.